Thưa quý vị, do mưa lớn diễn ra liên tục và mực nước lũ lên cao, hiện hàng chục xã ở các huyện thuộc tỉnh Quảng Bình, Thừa Thiên Huế đã ngập lụt cục bộ, có nơi ngập cao đến 1,2 mét.
Hàng loạt hồ thủy điện tăng xả lũ với lưu lượng nước tăng vọt gấp nhiều lần so với ngày hôm qua. Mưa lớn kèm bão lũ đã gây ra biết bao hậu quả không mong muốn cho bà con miền Trung. Trước tình hình như vậy, người dân đã làm gì để ứng phó? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về